Một đám cháy đã bùng phát ở phía nam vùng Siberia của Nga, gây ảnh hưởng đến hàng trăm ngôi nhà và khiến nhiều người thiệt mạng.
Cơ quan tình trạng khẩn cấp địa phương cho biết các đám cháy bùng phát ở vùng Krasnoyarsk và lan rộng ra hơn 16 khu vực, gây ảnh hưởng đến khoảng 200 ngôi nhà.
Một số xưởng cưa và một sân chơi cho trẻ em, đồng thời gây thiệt hại về người nhưng chưa rõ con số cụ thể.
Trong những năm gần đây, cháy rừng tại Siberia xảy ra với tần suất thường xuyên hơn trước.
Các chuyên gia khí tượng Nga nhận định rằng biến đổi khí hậu là một phần nguyên nhân dẫn tới tình trạng này.